Liên quan đến việc mới đây, xuất khẩu tôm của nước ta sang châu Âu bị đình trệ.
Khi mà sản phẩm không đáp ứng về hàm lượng chất cấm trong thức ăn thủy sản.
Thì sáng ngày 9 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Đã tổ chức hội nghị bàn giải pháp tháo gỡ cho các doanh nghiệp xuất khẩu.
Và doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh thức ăn chăn nuôi thủy sản.
Ethoxyquin là chất bảo quản sử dụng trong thức ăn thủy sản.
Thường được tìm thấy trong bột cá, dầu cá, mỡ và bột thịt.
Các thành phần đầu vào quan trọng của sản xuất thức ăn.
Từ ngày 31 tháng 3 tới, thị trường châu Âu sẽ cấm tất cả sản phẩm nhập khẩu có tồn dư ethoxyquin.
Điều này sẽ đẩy các doanh nghiệp thủy sản vào khó khăn.
Nhất là khi xuất khẩu thủy sản vào châu Âu đã sụt giảm nghiêm trọng, đặc biệt là xuất khẩu tôm.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các doanh nghiệp thức ăn.
Cần thực hiện nghiêm túc các quy định về hàm lượng chất trong thức ăn.
Bộ sẽ kiên quyết xử lý các doanh nghiệp không công khai.
Minh bạch trong công bố tiêu chuẩn thức ăn, ảnh hưởng đến xuất khẩu thủy sản Việt Nam.